Bà Rịa Vũng Tàu 39, Nghệ An 37, Quảng Ngãi 24, Phú Yên 19, Bình Định 17, Thanh Hóa 15, Cần Thơ 10, Gia Lai 10, Đắk Nông 9, Bình Phước 8, Vĩnh Long 8, Trà Vinh 5, Hà Tĩnh 5, Bến Tre 5, Cà Mau 4, Quảng Nam 3, Nam Định 2, Bạc Liêu 2, Bắc Ninh 1, Hậu Giang 1, Bắc Giang 1.
Trong đó có 9 275 ca trong cộng đồng.
Như vậy trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng một.
Tại tp hcm tăng 2 536 ca, Bình Dương giảm 828 ca, Đồng Nai tăng 183 ca, Long An giảm 19 ca, Tây Ninh tăng 205 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 501.649 ca nhiễm, đứng thứ 53 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 5.103 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 497.391.
Trong đó có 267 894 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên.
Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 241.084, Bình Dương 126.400.
Đồng Nai 26 314, Long An 23 785, Tiền Giang.
Tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là mười một ba trăm bốn mươi bốn
tổng số ca được điều trị khỏi hai trăm bảy mươi sáu trăm sáu mươi tám
Liên quan đến tình hình COVID-19 tại Hà Nội.
Sau khi ghi nhận trường hợp người phụ nữ bán hàng online dương tính với SARS-CoV-2.
Quận Tây Hồ đã thiết lập 3 lớp phong tỏa xung quanh nhà bệnh nhân.
Với khoảng 4 dân xuyên đêm lấy mẫu xét nghiệm.
Bên trong khu vực phong tỏa, quận đã lắp thêm camera giám sát.
Cử lực lượng đi tuần, nếu phát hiện vi phạm sẽ xử phạt tại chỗ.
Như đã đưa tin, sáng nay.
Sở Y tế Hà Nội công bố 13 ca dương tính SARS cov hai.
Trong đó có một trường hợp sàng lọc ho, sốt ngoài cộng đồng.
Hiện chưa rõ nguồn lây.
Người này là NTTM, nữ 31 tuổi.
Sống tại phố An Dương, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ.
Chị M bán bún ốc online đã nghỉ làm.
Ngày 28 tháng 8, người này xuất hiện ho sốt, đau họng.
Ngày 1 tháng 9 khai báo với trung tâm y tế.
Được lấy mẫu ho sốt cộng đồng và có kết quả dương tính.
Vào trưa ngày 3 tháng 9, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Cho biết trong 12 giờ sau quá trình triển khai xét nghiệm đại trà.
Tại các khu cách ly, phong tỏa đã ghi nhận thêm 48 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca bệnh mắc COVID-19 lên 715 người.
Theo đó, tính từ 18 h ngày 2 tháng 9 đến 6 h sáng ngày 3 tháng 9.
CDC Quảng Bình tiến hành xét nghiệm 12.629 mẫu.
Phát hiện 48 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, tại các khu phong tỏa ở thành phố.
Đồng Hới đã phát hiện 9 F, trong đó phường Đồng Phú 3 ca, xã Thuận Đức 6 ca.
Khu phong tỏa huyện Bố Trạch phát hiện thêm 22 ca covid mười chín, xã Thanh Trạch 2 ca.
Xã Sơn Lộc 6 ca, xã Hải Phú 7 ca, xã Đồng Trạch và xã Đức Trạch 3 trường hợp.
Ngoài ra thì CDC Quảng Bình cũng phát hiện thêm 17 F khác.
Tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh này.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm, trung tâm CDC Quảng Bình đã đưa 48 F.
Vào các cơ sở điều trị covid mười chín của tỉnh bằng phương tiện chuyên dụng.
Để tiến hành cách ly điều trị.
Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Tính đến thời điểm hiện tại, địa phương này ghi nhận 715 bệnh nhân covid mười chín.
Có 79 bệnh nhân đã chữa khỏi, xuất viện, 636 ca đang điều trị, chưa có trường hợp tử vong.
Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ban hành công điện số 1305 cdbit gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố về việc tăng cường công tác xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế nhận định tình hình dịch covid mười chín vẫn tiếp tục diễn biến hết sức.
Tạp, khó lường với sự lây lan mạnh mẽ của biến chủng Delta.
Tại nhiều quốc gia, khu vực trên thế giới.
Trong nước, dịch bệnh vẫn chưa được kiểm soát triệt đề, nhất là tại các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại một số địa phương vẫn còn tình trạng người dân di chuyển, lưu thông với số lượng lớn.
Cùng với đó vẫn tiếp tục ghi nhận các ca bệnh trong cộng đồng.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh để khoanh vùng, cách ly, điều trị kịp thời.
Hạn chế tối đa nguy cơ dịch bệnh lây lan, bùng phát, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tiếp tục chỉ đạo tăng cường công tác xét nghiệm.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó từ nay cho đến ngày 15 tháng 9, tại các khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Cần lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở, hộ gia đình cho toàn bộ người dân ít nhất ba lần.
Từ 2 đến 3 ngày một lần, lấy mẫu đơn kháng nguyên nhanh hoặc lấy mẫu xét nghiệm rt pcr.
Mẫu gộp theo nhà ở, hộ gia đình.
Tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm tại nhà ở.
Hộ gia đình cho toàn bộ người dân ít nhất một lần, từ 5 đến 7 ngày một lần.
Lấy mẫu xét nghiệm rt pcr mẫu gộp theo nhà ở, hộ gia đình.
Thực hiện xét nghiệm 3 ngày một lần đối với nhân viên, người lao động là các trường hợp.
Có nguy cơ cao tại các cơ sở khám chữa bệnh, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Khu công nghiệp, người trực tiếp cung cấp dịch vụ thiết yếu.
Tiếp tục với thông tin về tình hình COVID-19 tại Đà Nẵng, bà Hồ Đàm Như Nga.
Chủ tịch Ubnd phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Phường đang di rời gần 100 người dân có nhà trong kiệt hẻm để tránh nguy cơ lây chéo.
Phường Tam Thuận là địa bàn có nhiều ca mắc covid mười chín nhất thành phố Đà Nẵng với hơn 200 ca.
Hai khu vực tổ 30, 31 nằm trong kiệt hẻm có số ca mắc lớn nhất.
Đây là khu chật hẹp, dân cư đông đúc nên không đủ các điều kiện đảm bảo giãn cách theo khuyến cáo 5K.
Do vậy, phường quyết định rời 14 hộ dân, gần 100 người thuộc hai tổ này đến trường tiểu học Bế Văn Đàn, tránh phát sinh các ca mắc mới.
Theo ghi nhận của Ban chỉ đạo chống dịch thành phố Đà Nẵng, trong ngày 3 tháng 9, phường Tam Thuận tiếp tục là điểm nóng.
Khi liên tục ghi nhận số ca mắc mới, chiếm tỷ lệ nhiều nhất trong số 56 xã phường toàn thành phố.
Hiện các kiệt hẻm ở khu vực này cũng đã được tăng cường lực lượng quân đội tuần tra giám sát.
Theo ghi nhận, các hẻm có nhiều ca mắc đều có nhà dân sát nhau, có trường hợp cửa sổ hai nhà đối diện cách nhau chưa đầy 2 mét.
Dù có ở yên trong nhà nhưng trò chuyện qua cửa sổ cũng có nguy cơ lây lan.
Ngoài việc giãn dân, tăng cường tuần tra kiểm soát, quận Thanh Khê sẽ làm xét nghiệm 100% số người dân trong hẻm.
Để tiến tới làm sạch từng khu vực và mở rộng vùng xanh.
Theo báo cáo của Sở Y tế Bình Dương ngày 2 tháng 9, toàn tỉnh có thêm 3.405 bệnh nhân khỏi bệnh xuất viện, tăng 702 người so với ngày.
Một tháng 9, tích lũy số bệnh nhân khỏi bệnh trong đợt dịch lần thứ tư là 69.309 người, chiếm hơn 56,4% tổng số ca nhiễm trong toàn đợt dịch.
Hiện các cơ sở điều trị covid mười chín trên địa bàn tỉnh đang điều trị cho 56.741 bệnh nhân.
Từ ngày 2 tháng 9, Bình Dương bắt đầu triển khai tiêm 1 triệu liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Cho người dân chưa tiêm vaccine tại các huyện thị thành phố trên địa bàn.
Sau một ngày triển khai tiêm, Bình Dương đã tiêm được 33.146 liều với 32.787 người tiêm mũi 1, 359 người tiêm mũi 2.
Lũy kế toàn tỉnh có hơn 1 triệu liều vaccine đã được tiêm cho người dân, với 980.108 người tiêm mũi 1, 44.879 người tiêm mũi 2.
Tỉnh Bình Dương cũng đưa vào vận hành thêm bệnh viện giã chiến quy mô 2.000 giường, đáp ứng thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ngay tại địa phương.
Khu điều trị giã chiến đặt tại xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng có diện tích trên 14 m hai.
Đây là khu cách ly điều trị rộng rãi và thoáng mát, được thiết kế vùng xanh, vùng vàng và vùng đỏ khoa học nhằm phân loại thu dung F ngay tại địa phương.
Ông Nguyễn Văn Lợi, Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương nhận định, đặc thù của tỉnh là tập trung đông người lao động ở nhà trọ.
Nên việc xây dựng nhiều bệnh viện giã chiến cho người lao động không có điều kiện cách ly tại khu trọ, qua đó kịp thời thu dung điều trị sớm bệnh nhân ngay khi xét nghiệm sàng lọc.